Thưa quý vị, chấp hành chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Và chỉ đạo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương về việc xử lý các sai phạm liên quan đến cán bộ.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển. Căn cứ và tài liệu chứng cứ thu thập được trong quá trình điều tra vụ án.
Tham ô tài sản liên quan đến sai phạm tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Vào ngày 13 tháng 4 năm 2022, Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với một số nguyên lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển về tội tham mô tài sản, cụ thể như sau. Thiếu tướng Phạm Kim Hậu, nguyên Phó Tư lệnh kiêm Tham mưu trưởng. Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, nguyên Phó Tư lệnh. Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, nguyên Phó Chính ủy kiêm Chủ nhiệm Chính trị. Đại tá Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Tư lệnh. Thượng tá Bùi Văn Huề, Phó trưởng phòng Tài chính, về tội tham ô tài sản với vai trò đồng phạm với bị can Nguyễn Văn Sơn, Trung tướng, nguyên tư lệnh và bị can Hoàng Văn Đồng.
Trung tướng, nguyên Chính ủy. Cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng cũng đã thay đổi biện pháp ngăn chặn bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng.
Trước đó, Nguyễn Văn Sơn và Hoàng Văn Đồng bị cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về tội tham mô tài sản, quy định tại khoản 4 điều 353 Bộ luật hình sự.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương.